Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Chủ tịch, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam nhiệm kỳ
Cụ thể, tại quyết định số 285 của Thủ tướng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Đinh Văn Thu.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam do bị kỷ luật về Đảng, theo quyết định số 694 ngày 26 tháng 1 năm 2018 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại quyết định số 284, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Huỳnh Khánh Toàn.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Quảng Nam do bị kỷ luật về Đảng theo quyết định số 695 ngày 26 tháng 1 năm 2018 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, những vi phạm, khuyết điểm của ông Đinh Văn Thu và ông Huỳnh Khánh Toàn là nghiêm trọng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Đinh Văn Thu.
Và ông Huỳnh Khánh Toàn.